Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai cho biết, bệnh nhân số 669 đã khỏi bệnh sau 20 ngày điều trị và liên tục 3 lần xét nghiệm cho kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Như vậy hiện Đồng Nai không còn bệnh nhân mắc COVID-19. Bệnh nhân số 669 là bác sĩ khoa ung bướu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.